Tại Hà Nội đã diễn ra phiên trọng thể Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, nhiệm kỳ 2019.
Dự đại hội có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam các thời kỳ.
Cùng đại diện các tổ chức công đoàn quốc tế và một số tập đoàn, tổng công ty. Đại hội Công đoàn Việt Nam là sự kiện trọng đại của giai cấp công nhân, người lao động, mở ra giai đoạn phát triển mới của Tổ chức Công đoàn Việt Nam, diễn ra trong bối cảnh đất nước tiếp tục đổi mới toàn diện, đồng bộ, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Đại hội đặt
Lao động cả nước phải đổi mới để tổ chức công đoàn thật sự đại diện, chăm lo bảo vệ đoàn viên, người lao động, xây dựng giai cấp công nhân lớn mạnh, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng.
Báo cáo của Ban Chấp hành do đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trình bày tại đại hội.
Đã tập trung vào những vấn đề lớn, căn bản và cốt lõi của Công đoàn Việt Nam, xác định Công đoàn Việt Nam đang ở thời điểm có tính bước ngoặt.
Các cấp công đoàn cần tập trung nguồn lực, nâng cao chất lượng và hiệu quả thực hiện nhiệm vụ đại diện, chăm lo lợi ích, bảo vệ quyền lợi của đoàn viên công đoàn, người lao động.
Tổ chức công đoàn cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ công tác tuyên truyền, giáo dục, xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh, coi trọng việc xây dựng tổ chức, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh.
Phát biểu ý kiến tại đại hội, thay mặt Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của Công đoàn Việt Nam trong thời gian vừa qua. Một bộ phận công nhân người lao động.
Những hoạt động đổi mới, thiết thực và sáng tạo của công đoàn đã góp phần giáo dục tinh thần yêu nước, cổ vũ phong trào thi đua lao động sản xuất, bảo vệ lợi ích và tập hợp đông đảo người lao động đến với tổ chức công đoàn. Biểu hiện phai nhạt về chính trị, chỉ lo nhiều đến những vấn đề lợi ích kinh tế đời sống cụ thể trước mắt, ít quan tâm đến những vấn đề cơ bản lâu dài có tính chiến lược như ý.
Trải qua chặng đường gần 90 năm hình thành và phát triển, được Đảng, Bác Hồ lãnh đạo, rèn luyện, tổ chức, Công đoàn Việt Nam đã có những đóng góp xứng đáng vào thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam. Giác ngộ giai cấp, bản lĩnh chính trị, vai trò sứ mệnh lịch sử, trách nhiệm của giai cấp công nhân, vân vân. Một số bị các thế lực xấu thù.
Công đoàn Việt Nam không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, luôn gắn bó máu thịt với giai cấp công nhân, với dân tộc và với Đảng Cộng sản Việt Nam, trung thành với lý tưởng của dân tộc, xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh về mọi mặt. Bên cạnh những thành tích tiến bộ, công tác công đoàn và phong trào công nhân nhiệm kỳ qua cũng còn những hạn chế bất cập như trong báo cáo của Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chỉ rõ. Thành tích và sự lớn mạnh của Công đoàn Việt Nam, công nhân, viên chức và lao động là rất to lớn và rất đáng tự hào.
Tuy nhiên, theo đồng chí Tổng Bí thư, công tác công đoàn, phong trào công nhân viên chức lao động còn bộc lộ những vấn đề khiến xã hội phải băn khoăn. Tôi chỉ lưu ý nhấn mạnh thêm một số vấn đề mong được các đồng chí quan tâm. Hiện nay,

Một bộ phận công nhân người lao động có biểu hiện phai nhạt về chính trị.
Chỉ lo nhiều đến những vấn đề lợi ích kinh tế đời sống cụ thể trước mắt.
ít quan tâm đến những vấn đề cơ bản lâu dài có tính chiến lược như ý thức đồng tiện tham trọng thành tích đồng tiện

Ý thức giác ngộ giai cấp.
Bản lĩnh chính trị.
Vai trò sứ mệnh lịch sử.
Trách nhiệm của giai cấp công nhân.
Một số bị các thế lực xấu.
Thù địch, tác động, lôi kéo, kích động.
Đã có những việc làm sai trái.
Gây mất ổn định an ninh.
Trật tự an toàn xã hội.
Chất lượng đội ngũ công nhân.
Nước ta đang có những dấu hiệu.
Hụt hẫng và bất cập.
Xu hướng phân hóa trong đội ngũ công nhân.
Làm cho nhiệm vụ tập hợp lực lượng.
Và nâng cao vai trò lãnh đạo.
Của giai cấp công nhân.
Đối với toàn thể xã hội trở nên khó khăn.
Tình hình và nhiệm vụ đang đặt ra.
Cho công đoàn các cấp trách nhiệm to lớn.
Và đòi hỏi trọng đại.
Từ diễn đàn đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Luôn dành sự quan tâm.
Chăm lo đặc biệt tới giai cấp công nhân.
Và người lao động.
Trong tiến trình lịch sử.
Giai cấp công nhân luôn là lực lượng tiên phong.
Của cách mạng Việt Nam.
Luôn đứng ở trung tâm các sự kiện chính trị.
Quan trọng của đất nước.
Kế thừa và làm rạng rỡ thêm.
Truyền thống vẻ vang của dân tộc.
Đặc biệt là.
Sau hơn 30 năm đổi mới.
Giai cấp công nhân Việt Nam đã không ngừng.
Lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng.
Đang có mặt trong tất cả.
Các ngành nghề, các thành phần kinh tế.
Là lực lượng đi đầu.
Trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Chỉ rõ những mục tiêu lớn của Công đoàn Việt Nam.
Kiên định quan điểm. Giai cấp công nhân và người lao động.
Trong sự nghiệp cách mạng thời kỳ mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Đại hội thảo luận, đánh giá đúng tình hình.
Tổng kết sâu sắc thực tiễn.
Xác định nhiệm vụ và giải pháp.
Tổng Bí thư nhấn mạnh ba vấn đề lớn của đại hội.
Trước hết, đó là.
Chú trọng nâng cao nhận thức, bản lĩnh chính trị.
Cho công nhân, viên chức, người lao động.
Tập trung tuyên truyền giáo dục.
Giúp công nhân viên chức người lao động.
Nhận thức sâu sắc hơn nữa.
Về giai cấp, về Đảng, về tổ chức công đoàn.
Về sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân.
Giáo dục phát huy lòng yêu nước.
Tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc.
Ý thức chính trị của công nhân.
Cần thống nhất nhận thức rằng.
Ngày nay, thước đo lòng yêu nước.
Tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc.
Của công nhân, người lao động.
Chính là không ngừng nâng cao trình độ mọi mặt.
Ý thức tác phong công nghiệp.
Kỷ luật lao động, kỹ năng nghề nghiệp.
Lao động cần cù sáng tạo.
Để thích ứng với điều kiện lao động.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Quyết tâm chiến thắng đói nghèo lạc hậu.
Không ngừng phấn đấu vì việc làm bền vững.
Và cuộc sống tốt đẹp hơn.
Của chính mỗi công nhân.
Vì sự ổn định và phát triển của doanh nghiệp.
Sự phồn vinh của đất nước.
Làm tốt hơn nữa.
Việc chăm lo lợi ích.
Chính đáng của đoàn viên.
Và vai trò đại diện bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp.
Của đoàn viên, người lao động.
Trong tình hình mới.
Cùng với đổi mới nâng cao chất lượng tổ chức.
Phương thức và hiệu quả hoạt động.
Công đoàn phải thực sự là tổ chức.
Của người lao động, do người lao động.
Và vì người lao động, tham gia xây dựng Đảng.
Bảo vệ Đảng.
Tham gia xây dựng, chỉnh đốn, bảo vệ Đảng.
Và hệ thống chính trị.
Coi đây cũng là trách nhiệm.
Và quyền lợi chính trị của đoàn viên.
Công nhân viên chức người lao động.
Và tổ chức công đoàn.
Các cấp công đoàn.
Phải tích cực đấu tranh bảo vệ cương lĩnh.
Chính trị, đường lối của Đảng.
Thực hiện tốt vai trò giám sát.
Phản biện xã hội, tham gia.
Góp ý xây dựng Đảng, xây dựng.
Chính quyền, phòng chống tham nhũng.
Lãng phí tiêu cực.
Góp ý với đảng viên phòng chống.
Suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Với hình thức phù hợp.
Góp phần thực hiện thành công nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 11.
Khóa 12 về xây dựng Đảng.
Tôi cũng đề nghị các cấp ủy.
Tổ chức Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội.
Các cấp cần quán triệt.
Sâu sắc, nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm đối với việc chăm lo.
Bồi dưỡng giáo dục.
Phát huy vai trò tiềm năng.
Của giai cấp công nhân Việt Nam.
Tập trung thể chế hóa.
Cụ thể hóa các chủ trương.
Quan điểm của Đảng về giai cấp.
Công nhân được thể hiện.
Trong nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết số 20 của.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 10.
Xây dựng giai cấp công nhân lớn mạnh.
Là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Của toàn xã hội.
Và sự nỗ lực vươn lên của bản thân.
Mỗi công nhân.
Sự tham gia đóng góp tích cực của người sử dụng.
Lao động. Trong đó.
Sự lãnh đạo của Đảng và quản lý.
Của nhà nước có vai trò quyết định.
Tại Đại hội Công đoàn lần thứ 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng một lần nữa.
Khẳng định giai cấp công nhân.
Là giai cấp lãnh đạo cách mạng.
Thông qua đội tiền phong là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là giai cấp tiên phong.
Trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Lực lượng đi đầu.
Trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Với truyền thống yêu nước.
Bản chất cách mạng.
Tinh thần tiên phong, sáng tạo và đoàn kết.
Công đoàn, Công nhân và Lao động Việt Nam.
Sẽ xứng đáng với niềm tin.
Và sự kỳ vọng thực sự.
Là lực lượng tiên quyết trong sự nghiệp.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Góp phần xây dựng Tổ quốc Việt Nam.
Giàu đẹp và hùng cường.